Đang chơi ở nhà người yêu thì bị tình địch đến chửi bới và đánh đập.
Trong lúc giằng co đã lấy dao đâm nhiều nhát khiến tình địch tử vong.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào sáng ngày 20 tháng 10.
Trần Thế Cường sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đến phòng trọ của chị Nguyễn Thị Lệ Bình tại khu phố Thống Nhất, phường Dĩ An, thị xã Dĩ An chơi.
Lúc này Nguyễn Văn Trương sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Gia Lai.
Là người yêu cũ của chị Bình cũng đến chơi.
Thấy Cường đang ở trong phòng cùng chị Bình, Trương nổi cơn ghen lao vào đánh Cường ngất xỉu.
Khi tỉnh dậy, Cường lấy xe đi về nhà thì bị Trương đuổi theo dùng dao đâm.
Trong lúc giằng co, Cường giật được con dao trên tay Trương rồi đâm nhiều nhát vào người Trương.
Tuy được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng Trương đã tử vong sau đó.